Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Lạng Sơn năm 2019.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành, địa phương cùng các tổ chức quốc tế.
Tại hội nghị này, Thủ tướng nhấn mạnh, Lạng Sơn có hành lang quan trọng trong các hành lang kinh tế.
Mà không phải địa phương nào cũng có được.
Do vậy, Lạng Sơn cần tập trung nguồn lực, kể cả ngân sách, vốn đầu tư, chính sách, con người.
Cho phát triển kinh tế dựa trên ba trụ cột, đó là kinh tế cửa khẩu, du lịch bền vững.
Và nông nghiệp thông minh gắn với chế biến xuất khẩu.
Biểu dương những nỗ lực của Lạng Sơn trong thời gian qua đã nỗ lực xây dựng và hoàn thành.
Các tuyến đường, đặc biệt là tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn đã hoàn thành trong thời gian ngắn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ đây là những ưu tiên cần thiết và những chính sách cụ thể.
Của nhà nước để tạo nên sức bật lớn cho nền kinh tế cửa khẩu Lạng Sơn.
Cả trung ương và địa phương cần phải nghiên cứu để tháo gỡ chính sách cửa khẩu.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để Lạng Sơn phát triển trên nền tảng hạ tầng bên trong.
Và hạ tầng cao tốc đã được đầu tư xây dựng.
Thủ tướng yêu cầu hàng hóa của Việt Nam qua Trung Quốc phải có xuất xứ rõ ràng, bảo đảm chất lượng.